Hội thảo chia sẻ kinh nghiệm về hỗ trợ người khuyết tật năm 2020 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Hội thảo nhằm chia sẻ các sáng kiến và thành tựu trong dự án, giám sát và đánh giá về thực hiện Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật tại Việt Nam từ năm 2016 cho đến nay.
Hội thảo nhằm góp phần thúc đẩy thực hiện Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật thông qua việc tăng cường tiếng nói và vai trò của các tổ chức hội của người khuyết tật Việt Nam.
Sau 4 năm thực hiện, dự án cho thấy tại ba miền Bắc Trung Nam của Việt Nam đã có hơn 2.500 người, bao gồm cả người khuyết tật và không khuyết tật, được nâng cao năng lực, nâng cao nhận thức.
Sáu lớp tập huấn tại cộng đồng đã được thực hiện, hỗ trợ thành lập được 8 tổ chức của người khuyết tật.
Đặc biệt, 24 tổ chức của người khuyết tật, vì người khuyết tật và mạng lưới của họ đã cùng nhau xây dựng báo cáo độc lập về việc thực hiện việc giám sát.
Đánh giá Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật tại Việt Nam và dự kiến sẽ nộp lên Ủy ban Quốc tế về người khuyết tật của Liên Hợp Quốc vào đầu năm 2021.